Tại phiên họp, Phó Thủ tướng Thường trực giao Bộ Công an, cơ quan thường trực của hội đồng.
Thực hiện nghiêm quy định của luật đặc xá, quyết định của Chủ tịch nước.
Các hướng dẫn và chỉ đạo của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Công an cũng đã trình bày kế hoạch và hướng dẫn về công tác đặc xá năm 2024.
Chủ trì buổi họp với Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an trong tuần qua.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo.
Lưu ý các địa phương theo dõi sát diễn biến tình hình.
Thực hiện tốt mục tiêu kép vừa chống dịch vừa đấu tranh chấn áp tội phạm.
Các đơn vị liên quan khẩn trương triển khai kế hoạch tăng cường chi viện lực lượng vào tp hcm.
Tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín.
Vào sáng ngày hôm nay, tỉnh Sơn La đã tổ chức khai mạc diễn tập khu vực phòng thủ năm 2000.
Tham dự lễ khai mạc có đại biểu các cơ quan chức năng của Bộ Quốc phòng.
Bộ Công an, Quân khu 2 và các tỉnh trên địa bàn quân khu 2.
Diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Sơn La năm 2021 được chia làm 3 giai đoạn.
Chuyển lực lượng vũ trang tỉnh vào các trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
Chuyển địa phương vào các trạng thái quốc phòng.
Tổ chức chuẩn bị tác chiến phòng thủ.
Thực hành tác chiến phòng thủ.
Diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Sơn La lần này diễn ra trong tình hình dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.
Điều kiện phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Sơn La còn gặp nhiều khó khăn.
Ngay từ đầu năm 2021, cả hệ thống chính trị, các cơ quan ban ngành đoàn thể và lực lượng vũ trang tỉnh Sơn La.
Đã vào cuộc tập trung nỗ lực chuẩn bị về mọi mặt, đáp ứng yêu cầu điều kiện cho diễn tập.
Mục đích diễn tập là nhằm nâng cao nhận thức, năng lực lãnh đạo, chỉ huy điều hành và tổ chức thực hiện ở các cấp.
Tăng cường công tác phối hợp hiệp đồng của cấp ủy chính quyền các cơ quan ban ngành đoàn thể lực lượng vũ trang.
Và nhân dân địa phương trong xây dựng và hoạt động khu vực phòng thủ, góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Bảo vệ vững chắc địa phương trước mọi tình huống.
Theo kế hoạch, diễn tập diễn ra trong 2 ngày, kết thúc vào ngày 12 tháng 7.
Thưa quý vị, không trực tiếp đối mặt với tội phạm, công việc của các đồng chí âm thầm, lặng lẽ.
Khi thường xuyên phải bám địa bàn, bám cơ sở, vận động thuyết phục quần chúng bằng lý, bằng tình.
Thông qua những hoạt động thực tế hướng về cơ sở đã giúp cán bộ chiến sĩ phòng an ninh đối nội công an tỉnh Hải Dương.
Xây dựng thế trận lòng dân, sáng tạo cương quyết trong đấu tranh với các thế lực thù địch.
Góp phần tích cực vào việc thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Ngay từ đầu năm 2020, 100% các cán bộ chiến sĩ phòng an ninh đối nội công an tỉnh Hải Dương.
Đã được điều động xuống địa bàn, phối hợp với công an các địa phương.
Kịp thời phát hiện những âm mưu, hoạt động lợi dụng các vấn đề tôn giáo, dân tộc, dân chủ, nhân quyền.
Của các thế lực thù địch phản động.
Lực lượng an ninh công an tỉnh đã thi đua.
Lập nhiều thành tích xuất sắc, tập trung quản lý chặt chẽ cái địa bàn đối tượng.
Phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa âm mưu hoạt động.
Chống phá của các thế lực thù địch, tham gia phối hợp giải quyết kịp thời các vụ việc.
Mâu thuẫn khiếu kiện đông người kéo dài, không để phát sinh.
Hình thành cái điểm nóng về an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Cuộc bầu cử Quốc hội khóa 15.
đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương có 6 tôn giáo khác nhau.
Phòng An ninh đối nội Công an tỉnh Hải Dương đã chủ động bám sát địa bàn.
Nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, nhu cầu tín ngưỡng, tôn giáo chính đáng của nhân dân.
Những buổi thường xuyên tiếp xúc với các trụ trì, chức sắc, chức việc.
Vận động giáo dân, tín đồ, Phật tử chấp hành tốt chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước như thế này.
Đã giúp hàng trăm vụ việc lớn nhỏ, phức tạp.
Liên quan đến an ninh tôn giáo dân tộc được giải quyết triệt để. Để thực hiện nghiêm túc các cái đường lối chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước, trong đó có liên quan cái vấn đề an ninh.
Dân. Có thể nói là trong nhiều năm qua, giữa cái phối hợp giữa giáo hội với lực lượng.
Công an nhân dân rất là nhịp nhàng và cũng có rất nhiều các cái kết quả tốt. Điều đó cũng để nói lên cái tinh thần phụng đạo yêu nước, cái tinh thần đạo Pháp đồng hành cùng với dân tộc trong suốt 2.000 năm qua.
Sau quá trình anh em tích cực xuống địa bàn rồi.
Tích cực trao đổi, phối hợp tuyên truyền vận động người dân.
Thì người dân cũng đã có những cái nhận thức ra bước đầu.
Ngoài ra thì trong quá trình mà quần chúng nhân dân mà đi các cấp khiếu kiện.
Thì quần chúng nhân dân nhận thức về pháp luật của người dân cũng hạn chế.
Đôi lúc vì những cái bức xúc mà người dân có thể có những hành vi vượt quá quy chuẩn.
Quy định pháp luật thì anh em công an cũng đã tham mưu hướng dẫn cho người dân.
Trong quá trình đi các cấp kiến nghị khiếu nại tố cáo.
Thực hiện theo đúng quy định của luật khiếu nại, luật tố cáo.
Đặc thù là lực lượng thầm lặng, nhiệm vụ khó khăn, vất vả.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng cũng luôn được cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng an ninh đối nội hết sức coi trọng.
Nhất là đẩy mạnh việc học tập và làm theo Bác bằng những việc làm thiết thực, hiệu quả.
Qua đó đã chủ động phòng ngừa.
Phát hiện và tập trung giải quyết kịp thời, không để tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ. Với trách nhiệm và chức năng nhiệm vụ, mỗi cán bộ.
Chiến sĩ luôn nêu cao tinh thần dám nghĩ, dám làm và tích cực học tập, tu dưỡng, rèn luyện để khi có những sự việc liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn đều có sự chủ động lắm từ sớm và không ngại khó, không ngại khổ.
Sẵn sàng tham gia vào các nhiệm vụ, đặc biệt là những khâu yếu, việc mới diễn ra ở trên địa bàn.
Dưới tác động của dịch Covid-19 và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tình hình an ninh thế giới, khu vực và trong nước tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Đặt lên vai các chiến sĩ an ninh đối nội những thách.
Thức và trách nhiệm nặng nề hơn.
Nhưng với những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục là động lực để lực lượng an ninh đối nội công an tỉnh Hải Dương.
Khẳng định vai trò nòng cốt, xung kích trong giữ vững ổn định chính trị xã hội của địa phương.
Thưa quý vị, hơn 200 căn nhà dành cho các hộ nghèo với giá trị mỗi căn 50 triệu đồng.
Đảm bảo với tiêu chuẩn nền cứng, mái cứng, vách cứng theo mẫu thiết kế của Bộ Công an.
Phù hợp với nhu cầu sử dụng, phong tục tập quán của người dân địa phương.
Đang được khẩn trương xây dựng tại tỉnh Tuyên Quang.
Nguồn kinh phí do Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Cùng hoạt động xã hội hóa đầu tư xây dựng.
Đây là hoạt động ý nghĩa theo chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững.
Hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để lại ai bỏ phía sau.
Và tiếp nối lan tỏa chương trình làm nhà cho hộ nghèo.
Do Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an chủ trương phát động.
Một căn nhà vững chãi, đủ để che nắng che mưa.
Đó không chỉ còn là giấc mơ với gia đình anh Nguyễn Văn Hỏi.
Mà giờ đã trở thành sự thật khi có dự án hỗ trợ làm nhà của Bộ Công an.
Thời gian này, ngôi nhà đang được gấp rút hoàn thiện.
Để anh Hỏi và gia đình có thể về ở vào thời gian sớm nhất.
Trước đây thì gia đình tôi ở ngôi nhà ở hai gian.
Cái nhà đấy là xuống cấp quá. Cây.
Các thứ là mục hết rồi.
Điều kiện không làm được.
Tôi cũng cảm nhận được vui, được cảm ơn là Đảng, Nhà nước hỗ trợ.
Lực lượng công an thì nhiệt tình giúp đỡ cho gia đình.
Nhà cũng chuẩn bị sắp hoàn thành rồi.
Thì gia đình cũng háo hức chờ nhà mới để ổn định cuộc sống.
Huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Là địa bàn nhiều khó khăn.
Cả huyện có 10.803 hộ.
Với 47.461 nhân khẩu.
Trong đó có 2.679 hộ nghèo.
Đặc biệt khó khăn về nhà ở.
Trong đợt này, Bộ Công an, Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã hỗ trợ xây dựng 50 căn nhà tình nghĩa.
Tặng các hộ nghèo trên địa bàn huyện.
Với phương châm nhà nước hỗ trợ, nhân dân làm nhà.
Và nguyên tắc cộng đồng giúp đỡ, hộ dân làm nhà.
Với xã Thượng Nông.
Được phân.
Bổ là cho 15 nhà.
Thì với đặc điểm dân cư.
Ở trên địa bàn thì là.
Ở các sườn đồi núi.
Cho nên là cũng khó khăn trong công tác.
Các vật liệu.
Để xây dựng.
Trong quá trình thực hiện thì.
Theo chỉ đạo của cấp trên.
Và cũng là cấp ủy Đảng chính quyền.
Cũng tham gia rất nỗ lực.
Chỉ đạo rất là quyết liệt.
Và lực lượng công an là.
bộ phận kinh tế
Kỹ thuật là hướng dẫn.
Vận động bà con.
San lấp đúng đạt đúng tiêu chuẩn.
Kỹ thuật của Bộ Công an đề ra.
Trên toàn địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Có 200 hộ gia đình.
Được hỗ trợ xây dựng.
Những mái nhà nhân ái.
Để đảm bảo việc hỗ trợ.
Được đúng tiêu chuẩn.
Lực lượng công an phối hợp.
Với chính quyền địa phương.
Đã có sự sàng lọc.
Đảm bảo tiêu chí.
Tặng nhà cho đúng người.
Đúng hoàn cảnh.
Đối với những cái tiêu chí.
Thì chúng tôi luôn đặt lên.
Hàng đầu là rà soát.
Về hộ nghèo.
Với địa bàn Na Hàng thì 12 xã thị trấn.
Thì đều có các hộ nghèo.
Thế do vậy để góp phần.
Vào cái xóa những cái nhà tạm.
Và những hộ nghèo đó.
Thì chúng tôi đã rà soát.
Tại những cái địa bàn.
Trọng điểm nhất.
Là chuẩn bị để hoàn thành.
Cái nông thôn mới.
Thế do vậy là chúng tôi.
Cũng đã rất là toàn diện.
Để các ban ngành.
Cũng như là phòng lao động.
Thương binh Xã hội.
Vào cuộc rà soát.
Theo đúng cái tiêu chí.
Đã đề ra.
Hy vọng có ngôi nhà mới.
Các hộ nghèo.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Được hỗ trợ.
Làm nhà sẽ có chỗ.
Ở ổn định.
Yên tâm sản xuất.
Tập trung phát triển kinh tế.
Góp phần nâng cao.
Chất lượng cuộc sống.
Của gia đình.
Và đóng góp nhiều hơn.
Cho việc phát triển.
Kinh tế xã hội.
Tại địa phương.